Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh ngày đầu năm mới 2017 của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin nhật ký an ninh ngày đầu năm mới hôm nay, chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những nội dung chính sau đây. Người dân trên

Thưa quý vị và các bạn, năm 2016, mặc dù bối cảnh trên thế giới có nhiều biến động, tác động trực tiếp đến đất nước ta.
Song dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam, sự nỗ lực không mệt mỏi của toàn hệ thống chính trị và của mỗi người dân.
Việt Nam đã đạt được nhiều kết quả đáng tự hào, góp phần từng bước xây dựng một Việt Nam giàu mạnh, công nghiệp theo hướng hiện đại.
Và ngay sau đây chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại một số sự kiện nổi bật trong năm 2016. Năm 2016 là năm diễn ra.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Toàn quốc lần thứ 12, cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021 thực sự là ngày hội của toàn dân, là cơ hội để nhân dân trực tiếp tham gia xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của dân, do dân, vì dân.
Mặc dù tăng trưởng GDP chỉ đạt 6,21% dưới sự chỉ đạo điều hành quyết liệt của chính phủ, kinh tế vĩ mô cơ bản ổn định, các cân đối lớn cơ bản được bảo đảm.
Tăng trưởng kinh tế cao hơn các nước đang phát triển ở châu Á.
Khu vực Đông Nam Á 4.
Lần đầu tiên Việt Nam có trên 110.000 doanh nghiệp thành lập mới, thu hút đầu tư nước ngoài đạt kỷ lục.
Với việc đăng cai tổ chức thành công các hội nghị cấp cao APEC 7, CLMV 8, WEF Mekong.
Tích cực tham gia các diễn đàn khu vực và quốc tế và triển khai thành công nhiều chuyến thăm ngoại giao song phương quan trọng.
Các hoạt động này đã khẳng định chính sách đối ngoại nhất quán và quyết tâm hội nhập quốc tế sâu rộng, toàn diện.
Góp phần tiếp tục duy trì.
Môi trường hòa bình, ổn định, tạo thuận lợi cho công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Dưới sự chỉ đạo của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, cả hệ thống chính trị đã vào cuộc trong phòng chống thiên tai.
Hạn hán, xâm nhập mặn, ứng phó biến đổi khí hậu, bảo vệ môi trường, đã có chủ trương đóng cửa rừng tự nhiên.
Xử lý nghiêm các vụ phá rừng.
Đặc biệt, lần đầu tiên trong lịch sử, Việt Nam đối diện với thảm họa môi trường ảnh hưởng cuộc sống của hàng triệu người dân.
Hơn 2 tháng, cả hệ thống chính trị vào cuộc đã truy tìm được nguyên nhân, thủ phạm và quyết liệt xử lý, giải quyết sự cố môi trường biển tại 4 tỉnh miền Trung.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 ngăn chặn sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ nhận được sự đồng tình hưởng ứng của đông đảo cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Nhiều vụ án tham nhũng đặc biệt nghiêm trọng, phức tạp, dư luận bức xúc đã được xử lý đúng tiến độ.
Nghiêm minh theo quy định của pháp luật như vụ án Phạm Công Danh, vụ án Hà Văn Thắm, vụ án Lê Dũng, vụ án Phạm Ngọc Ngoạn.
Liên quan đến vụ Trịnh Xuân Thanh đang tiến hành làm rõ. Trong năm
2016, dưới sự chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, lực lượng công an đã chủ động ngăn chặn.
Phản bác kịp thời các thông tin, quan điểm xuyên tạc, sai trái, chống phá Đảng, nhà nước của các thế lực thù địch.
Điều tra khám phá trên 42.000 vụ phạm pháp hình sự, bắt xử lý trên 80.000 đối tượng.
Phát hiện xử lý gần 17.000 vụ tội phạm kinh tế, 244 vụ tội phạm tham nhũng, trên 3.000 vụ buôn lậu.
Xử lý trên 17.500 vụ vi phạm pháp luật về môi trường, phát hiện bắt giữ gần 19.000 vụ phạm tội ma túy với gần 29.000 đối tượng.
Tỷ lệ hộ nghèo theo chuẩn đa chiều giảm còn khoảng 8,5%, tạo việc làm cho trên 1,6 triệu lượt người.
Tỷ lệ tham gia bảo hiểm y tế lần đầu tiên đạt trên 81%.
Thêm 3 di sản Việt Nam gồm thơ văn trên kiến trúc cung đình Huế, mộc bản trường học Phúc Giang.
Thực hành tín ngưỡng thờ mẫu Tam Phủ của người Việt được thế giới vinh danh.
Khu vực dịch vụ tăng 6,98%. Việt Nam đón 10 triệu lượt du khách quốc tế, cao nhất từ trước đến nay.
Trong lĩnh vực thể thao, lần đầu tiên Việt Nam đoạt huy chương vàng tại Olympic.
Thưa quý vị.
Nhân dịp năm mới 2017, ngày hôm nay Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã gửi thư chúc mừng năm mới tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên, học viên.
Những người đã và đang từng ngày ra sức giữ vững an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Truyền hình Công an Nhân dân xin gửi tới quý vị và các bạn toàn văn thư chúc mừng năm mới của Bộ trưởng Tô Lâm.
Thư chúc mừng năm mới.
Hà Nội ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Các đồng chí thân mến, nhân dịp năm mới 2017 và đón xuân Đinh Dậu, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và Bộ Công an.
Tôi thân ái gửi tới toàn thể tướng lĩnh, sĩ quan, hạ sĩ quan, chiến sĩ, công nhân viên, học viên, các đồng chí cán bộ hưu trí.
Thương binh, bệnh binh, thân nhân liệt sĩ công an nhân dân, các đồng chí công an xã, bảo vệ dân phố, bảo vệ cơ quan doanh nghiệp.
Lời thăm hỏi và lời chúc mừng năm mới tốt đẹp nhất.
Năm 2016, bên cạnh những thuận lợi cơ bản, tình hình thế giới, khu vực và trong nước có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặt ra khó khăn, thách thức lớn hơn đối với nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội.
Song, dưới sự lãnh đạo của Trung ương Đảng, Quốc hội, Chính phủ, sự đồng tâm hiệp lực của cả hệ thống chính trị.
Sự ủng hộ giúp đỡ to lớn của nhân dân.
Với niềm tin và quyết tâm chính trị cao, lực lượng công an nhân dân đã nỗ lực cố gắng vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Tập trung thực hiện đồng bộ các giải pháp công tác, kịp thời ngăn chặn âm mưu, hoạt động chống phá của các thế lực thù địch.
Ngăn chặn các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, góp phần bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng, bầu cử Quốc hội khóa 14 và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021.
Giữ vững ổn định chính trị, tạo môi trường an ninh, an toàn, lành mạnh cho nhân dân và phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, đối ngoại của đất nước.
Bước sang năm mới 2017 là năm thứ hai có vị trí rất quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn 2016-2020, yêu cầu nhiệm vụ công tác rất nặng nề, đòi hỏi lực lượng công an nhân dân.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng, vẻ vang, tăng cường đổi mới.
Kỷ cương, trách nhiệm, hiệp đồng chặt chẽ với quân đội nhân dân và cả hệ thống chính trị, gương mẫu đi đầu trong thực hiện nghị quyết.
Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn, đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, đẩy mạnh học tập làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Tạo chuyển biến đột phá mới về chất lượng, hiệu quả các mặt công tác, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ giữ vững an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, phục vụ thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Chúc các đồng chí và gia đình năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Chào thân ái và quyết thắng.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thưa quý vị, như vậy năm mới 2017 là năm thứ hai có vị trí rất quan trọng trong việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Bên cạnh những thời cơ thuận lợi, tình hình thế giới, khu vực và trong nước tiếp tục có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặt ra nhiều khó khăn, thách thức lớn đối với nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân. Lực lượng công an phải nỗ lực hơn nữa mới có thể đẩy lùi được tội phạm và đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân. Tội phạm sử dụng công nghệ thông tin để chiếm đoạt tài sản đang diễn.

Qua website go889.com, một hình thức hoạt động tương tự mô hình đa cấp được lập nên bởi Trần Văn Hạnh.
Các đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt gần 3 tỷ đồng.
Các đối tượng thì ban đầu thì cũng tạo ra được các cái cơ chế chơi để những người tham gia đầu tiên có tiền.
Sau khi mà có cái lượng người tham gia rất lớn thì các đối tượng này đã dùng các cái thủ thuật ở trên máy tính để thiết lập ra những cái ID ảo.
Những cái ID này thì không theo quy chế của các đối tượng là cho tiền ai cả.
Mà những cái ID này chỉ dành để hút tiền.
Và các đối tượng tạo ra cái ID này là thường chọn những cái thời điểm là chuẩn bị sập để hút một cái lượng tiền nhất định.
Sau đó là cho sập mạng và xóa toàn bộ cái dấu vết trước khi tạo ra cái ID ảo trên.
Không chỉ lừa đảo, chiếm đoạt tài sản, mà giờ đây tội phạm truyền thống đang có xu hướng sử dụng công nghệ cao để hoạt động phạm tội.
Điều này đã gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, đặc biệt là vấn nạn cá độ bóng đá.
Euro 2016 đã minh chứng nạn cá độ bóng đá tăng đột biến.
Tiền cá độ ước tính hàng chục nghìn tỷ đồng.
Khiến chúng ta không khỏi giật mình. Vỡ nợ xuất hiện, đâm thuê chém mướn gia tăng và phát triển mạnh, làm ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Chúng tôi sẽ đẩy mạnh cái việc đầu tư trang thiết bị hiện đại để phục vụ đấu tranh có hiệu quả đối với cái loại tội phạm này.
Và phối hợp chặt chẽ đối với các ngành chức năng, đặc biệt là đối với các nhà mạng để kịp thời phát hiện những thông tin.
Những cái vấn đề liên quan.
Đến cái tội phạm này. Nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn xã hội luôn đặt ra nhiều khó khăn, thách thức bởi nó ảnh hưởng trực tiếp đến sự bình yên của nhân dân.
Tội phạm hình sự ngày càng trẻ hóa, nguy hiểm và manh động.
Tội phạm băng nhóm ngày càng liều lĩnh và đang có dấu hiệu phức tạp.
Các đối tượng sẵn sàng sử dụng vũ khí nóng để giải quyết mâu thuẫn.
Chúng tôi đã tăng cường lực lượng phối hợp với các đơn vị cảnh sát công khai, đặc biệt là lực lượng 41.
Sẽ tăng cường cái việc là tuần tra mật phục, kiểm soát hành chính trên các cung đường, các tuyến đường.
Mà các đối tượng có thể mang vũ khí đi gây án trong các giờ cao điểm cũng như ban đêm.
Và các cái giờ mà các đối tượng thường hay va chạm nhau để chúng ta phát hiện, thu giữ và ngăn chặn kịp thời các cái đối tượng này.
Không chỉ những mối đe dọa từ thủ đoạn tinh vi, nguy hiểm của tội phạm công nghệ cao.
Tính chất manh động, phức tạp của tội phạm hoạt động có tổ chức.
Mà tội phạm ma túy, tội phạm buôn bán người.
Tội phạm kinh tế cũng đang thách thức những nỗ lực của lực lượng công an trong năm 2023.
Tin tưởng rằng lực lượng công an sẽ vượt qua nhiều khó khăn thách thức để đạt được nhiều kết quả to lớn.
Góp phần tích cực trong công tác phòng chống các loại tội phạm.

Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày nghỉ Tết Dương lịch.
Nhu cầu đi lại của người dân tăng cao, các địa điểm công cộng vui chơi tập trung đông người.
Theo ghi nhận của chúng tôi, trong ngày đầu tiên của năm mới.
Tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông đã được đảm bảo duy trì, người dân đón chào năm mới.
Trong sự đảm bảo an ninh trật tự tuyệt đối của các lực lượng chức năng.
Tại Hà Nội, Trung đoàn Cảnh sát cơ động Hà Nội đã đồng loạt triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Theo đúng kế hoạch đã xây dựng.
Ngay từ tháng 12 năm 2016. Theo đó, 100% cán bộ chiến sĩ đã ứng trực, duy trì công tác tuần tra kiểm soát.
Tại các địa bàn trọng điểm, các tụ điểm vui chơi thu hút đông người dân.
Đồng thời, cảnh sát cơ động Hà Nội cũng phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an quận Hoàn Kiếm.
Nhằm ngăn chặn tình trạng đua xe, cổ vũ đua xe trong đêm giao thừa.
Trung đoàn đã chủ động xây dựng cái kế hoạch tuần tra kiểm soát khép kín địa bàn, ngoài ra bố trí tập trung.

Ngoài ra, các tổ công tác của lực lượng 141 của Công an thành phố Hà Nội.
Cũng triển khai nhiều chốt chặn tại các tuyến đường trọng điểm dẫn vào nội đô.
Từ đó, tình hình an ninh trật tự, an toàn giao thông được kiểm soát.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhu cầu đi lại của người dân tăng cao.
Đặc biệt, trong ngày hôm nay, nhiều người dân các vùng ngoại thành, các tỉnh lân cận.
Đã đổ về nội đô thành phố để vui chơi đón chào năm mới.
Theo đó, lực lượng cảnh sát giao thông đã có một ngày làm việc vất vả để phân luồng giao thông.
Đảm bảo nhu cầu đi lại cho người dân, không để xảy ra ủng tắc nghiêm trọng.
Ban chỉ huy trạm cảnh sát giao thông Tân Túc.
Chủ động xây dựng và đề xuất kế hoạch, phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Trật tự an toàn giao thông trong dịp Tết Dương lịch năm 2024.
Huy động tối đa lực lượng, phương tiện thực hiện nhiệm vụ đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Đảm bảo khép kín 24 trên 24 giờ, đồng thời triển khai phương án.
Phối hợp với các đơn vị liền kề tổ chức phân luồng từ xa khi có sự cố ùn tắc giao thông xảy ra.
Còn tại Khánh Hòa, Tết Dương lịch năm nay, thời tiết diễn ra thuận lợi.
Nên du khách và người dân đổ về vui chơi tại một số địa điểm ở thành phố Nha Trang.
Khá đông như quảng trường 2 tháng 4, các điểm vui chơi giải trí.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã lập chốt phân luồng giao thông, chống ùn tắc và đua xe trái phép.
Thành lập nhiều tổ tuần tra lưu động, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm.
Công an các phường phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự.
Cảnh sát 113 triển khai các phương án tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trật tự công cộng và ứng trực sẵn sàng xử lý kịp thời các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự.
Như vậy là năm 2016 đã qua đi, cùng với các quốc gia trên thế giới.
Hôm nay, ngày đầu tiên của năm 2017, người dân trên khắp mọi miền đất nước hân hoan chào đón năm mới.
Với nhiều hoạt động ý nghĩa và mang màu sắc riêng biệt của từng vùng miền.
Tại thủ đô Hà Nội, ngày đầu tiên năm mới.
2017, thời tiết se lạnh và mưa nhẹ. Trên các đường phố hay tại các điểm thuộc trung tâm của thủ đô.
Như phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm, đông vui tấp nập hơn ngày thường với cờ hoa, biểu ngữ và dòng người nối.
Theo nhau trải dài. Tiếng nói, tiếng cười, tiếng hát rộn rã gieo vào lòng người nhiều niềm vui và.
Sự hứng khởi chào đón năm mới 2017 an khang thịnh vượng.
Để tôi ra đường.
Tôi thấy có cảm xúc là một thấy cuộc sống nó có những cái biến chuyển rất lớn và người dân thì rất.
Phấn khởi, hồ hởi chào đón năm mới. Điều đó chứng tỏ là cái mức sống của người dân đã ngày.
Càng tốt hơn và người ta thấy đón chào một cái năm mới có nhiều ý nghĩa hơn.
Tôi lần đầu tiên đến Hà Nội, đất thủ đô ngàn năm văn hiến. Cái phong cảnh ở bờ hồ này tôi không thể.
Nào mà tưởng tượng cái niềm hạnh phúc hân hoan của người dân Hà Nội cũng như tất cả những người.
Mà nơi khác đến rất là vui nhộn, tiếng nhạc, tiếng kèn, tiếng vui đùa cười nói xôn xao từ lớn.
Đến trẻ, tất cả những cái giai cấp đều là vui hòa mình với một cái Tết.
Ngày đầu năm mới, nhiệt độ tại Sapa, Lào Cai giảm thấp ở mức 7 độ C. Thời tiết rất lạnh.
Sương mù bao phủ, nhưng đã có hàng chục nghìn du khách đến Sapa nghỉ Tết Dương lịch.
Khiến không khí đón năm mới tại đây rất nhộn nhịp và tưng bừng. Các khách sạn, nhà nghỉ.
Quán ăn đã chật khách nhưng vẫn bảo đảm trật tự an toàn giao thông và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong dịp nghỉ Tết Dương lịch, Phòng Văn hóa Sapa đã tổ chức nhiều hoạt động văn hóa, thể thao, dã ngoại.
Như biểu diễn văn nghệ truyền thống, tái hiện chợ tình Sapa, thi đấu thể thao dân tộc.
Đặc biệt thu hút du khách là lễ hội mùa đông Sapa, tái hiện cảnh tuyết rơi với máy tạo tuyết nhân tạo.
Trong khi đó, đúng 7 giờ sáng nay, mùng 1 tháng 1, tại cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã có hàng trăm.
Người chờ để làm thủ tục xuất nhập cảnh.
các cán bộ biên phòng các cán bộ biên phòng các cán bộ biên phòng các cán bộ biên phòng các cán bộ biên phòng
Tục cho những vị khách đầu tiên xuất cảnh sang Trung Quốc và làm thủ tục cho những vị khách đầu tiên nhập cảnh vào Việt Nam.
Những vị khách đầu tiên xuất cảnh và nhập cảnh đều được lãnh đạo của trạm biên phòng cửa khẩu tặng hoa chúc mừng.
Dịp Tết Dương lịch năm nay, thay vì đón Tết Dương lịch tại gia đình như truyền thống.
Nhiều người dân tỉnh Quảng Ngãi đã chọn các tour du lịch nghỉ dưỡng.
Kết hợp trải nghiệm không khí Tết ở nhiều địa điểm du lịch khác nhau.
Ngoài thị trường nội địa, năm nay xu hướng người dân Quảng.
Ngãi đăng ký đi du lịch nước ngoài tăng và tập trung ở các nước như Thái Lan.
Singapore, Malaysia, Úc, Mỹ và Dubai, Ả Rập Xê Út. Thì mỗi năm cô cũng đặt ra là mình đi được một lần đấy, chứ bây giờ lớn tuổi rồi để nếu.
Đi già là đi không được nữa. Bây giờ chỉ có đi chơi thôi, để cho nó vui vẻ, nó khuây khỏa, để sống lâu thế thôi. Năm cũ khép lại, năm mới đã bắt đầu.
Với không khí hân hoan.
Tưng bừng trên khắp cả nước.
Chúng ta có quyền kỳ vọng vào những điều tốt đẹp sẽ đến với hàng triệu người Việt Nam trong năm.
Thưa quý vị, sáng nay mùng 1 tháng 1 năm 2000.
Tại sân bay quốc tế Nội Bài diễn ra lễ đón vị khách du lịch quốc tế đầu tiên đến Hà Nội trong năm mới 2017.
Du khách quốc tế đầu tiên đến Hà Nội năm 2017 là ông Thomas Bauche người Đức cùng với vợ.
Trên chuyến bay từ Frankfurt, Đức đến Hà Nội.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Cùng lãnh đạo Tổng cục Du lịch Việt Nam, Sở Ngoại vụ Hà Nội.
Và đông đảo đại diện các doanh nghiệp du lịch Hà Nội đến dự.
Cùng với chương trình biểu diễn nghệ thuật truyền thống đặc sắc chào mừng khách.
Đại diện các cơ quan chức năng đã tặng hoa và quà chúc mừng vị khách du lịch quốc tế đầu tiên đến Hà Nội.
Và các thành viên trong đoàn du lịch.
Đặc biệt, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Nguyễn Thiện Nhân.
Đã đọc lời chào mừng vị khách quốc tế đầu tiên đến Hà Nội bằng tiếng Đức.
Đây là lần thứ hai ông Thomas Bầu đến Việt Nam du lịch.
Năm 2016, ông và vợ đã đến du lịch ở Việt Nam 3 tuần. Chúc mừng năm mới các bạn Việt Nam. Thực sự tôi rất vui khi trở thành vị khách.
Tiên của thủ đô Hà Nội, rất bất ngờ. Tôi đã từng đến Việt Nam, cảm nhận Việt Nam là một đất nước tươi đẹp, phong cảnh đẹp, con người thân thiện. Quay trở lại đây, tôi có thêm niềm vui, thêm kỷ niệm, thêm trải nghiệm cho hành trình khám phá của mình. Tại tỉnh Quảng Nam, sáng nay, đoàn khách 11 người đến từ Tây Ban Nha và Úc.
Đã xông đất phố cổ Hội An trong ngày đầu tiên của năm mới 2019.
Đây tiếp tục là tín hiệu khả quan cho ngành du lịch Hội An sau năm 2019.
Với các chỉ số du lịch tăng cao.
Trước đó, tối ngày 31 tháng 12, tại vườn tượng An Hội đã diễn ra chương trình dạ hội.
Hội An chào năm mới 2017 và đón chào vị khách quốc tế thứ 2,3 triệu.
Đến du lịch Quảng Nam năm 2015.
Nhiều hoạt động văn hóa.